Chiều ngày 4 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã triệu tập hai đối tượng Nguyễn Văn Nhớ, 50 tuổi và Nguyễn Tấn Tài, 21 tuổi.
Cả hai ngụ tại tỉnh Long An để điều tra về việc bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã phát hiện trên sông Đồng Nai.
Đoạn qua địa phận phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa có hai thuyền đang bơm hút, vận chuyển cát trái phép.
Qua kiểm tra ghi nhận trên thuyền có hàng chục mét khối cát vừa được các đối tượng bơm hút từ sông Đồng Nai lên.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận đã thực hiện bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai nhiều lần vào buổi tối đêm để mang về tỉnh Long An bán.
Hiện nay, nạn khai thác cát trái phép vẫn đang là vấn đề nhức nhối, dai dẳng trên tuyến sông Đồng Nai.
Đoạn đi qua tỉnh Đồng Nai, khiến người dân sống hai bên bờ sông hết sức bức xúc.
Trong khi các cơ quan chức năng liên quan chưa có giải pháp hữu hiệu để xử lý triệt đề.